Ngày 28 tháng 8 tại Hà Nội, Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức.
Kỷ niệm 73 năm ngày truyền thống ngành thủy lợi Việt Nam, ngày 28 tháng 8 năm 1945, 28 tháng 8 năm 2000.
Qua 73 năm phát triển, ngành thủy lợi nước ta đã đạt được những thành tựu to lớn, hệ thống văn bản.
Pháp luật và hàng ngàn công trình thủy lợi được xây dựng, nâng cấp, bảo đảm tưới tiêu và tạo nguồn.
Nước cho hơn 10 triệu hecta, cung cấp 6 tỷ mét khối nước phục vụ sinh hoạt và công nghiệp.
Với gần 89% hộ dân khu vực nông thôn được sử dụng nước hợp vệ sinh, tạo điều kiện phát triển.
Kinh tế xã hội, bảo vệ môi trường và phòng chống thiên tai. Tuy nhiên, ngành thủy lợi vẫn còn không.
Ít tồn tại như nhiều công trình thủy lợi được xây dựng từ lâu đã bị xuống cấp, vẫn còn các công.
Trình cấp nước sinh hoạt nông thôn hoạt động không hiệu quả. Tới đây, ngành thủy lợi sẽ triển khai.
Đồng bộ các giải pháp từng bước hiện đại hóa, đáp ứng yêu cầu của tái cơ cấu nông nghiệp gắn.
Với xây dựng nông thôn mới, thích ứng với biến đổi khí hậu và phát triển kinh tế xã hội.